Tôm bố mẹ và tôm pốt thẻ chân trắng khi bị phát hiện không rõ nguồn gốc, không bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng nhưng lại không được xử lý ngay mà theo quy định phải chờ 5 ngày sau mới được tiêu hủy, đang là một bất cập hiện nay.
Lợi dụng kẽ hở này, các chủ cơ sở khai báo tự tiêu hủy tôm mà không có sự giám sát của cơ quan chức năng hoặc tìm cách bán tháo ra thị trường.
Phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên đã đi sâu tìm hiểu để thông tin rõ hơn tới quý vị về vấn đề này.
Tại thời điểm kiểm tra, thanh tra của Tổng cục Thủy sản phát hiện 20 vạn con tôm post thẻ chân trắng không rõ nguồn gốc được cơ sở này đưa vào sản xuất. Vi phạm đã rõ nhưng lại không được tiêu hủy ngay vì theo quy định phải cho chủ cơ sở có 5 ngày để giải trình.
Rồi ngành chức năng mới ra quyết định xử phạt hành chính kết hợp tiêu hủy. Và 5 ngày sau, khi đoàn kiểm tra quay trở lại thì 20 vạn con tôm giống không biết đã đi về đâu.
Thôi tôi cũng bỏ luôn, tôi cũng xả luôn, tôi bỏ luôn chứ giờ nó cũng.
Mùa để lại cũng không làm gì mà lại rầy rè bên chi cục đồ bên xuống bắt phạt, cho nên tôi sợ quá tôi bỏ.
Theo giải thích của chủ cơ sở, 20 vạn con tôm post thẻ chân trắng được chính họ tiêu hủy. Thế nhưng trên thực tế, tôm được tiêu hủy hay đã bán ra thị trường thì chỉ có chủ cơ sở này mới biết.
Trong quá trình 5 ngày để giải trình, 2 ngày để ban hành quyết định xử phạt thì hầu hết đoàn xuống để giám sát tiêu hủy thì cái tình trạng mà tự tiêu hủy theo khai báo hoặc là số lượng tôm nó giảm diễn ra rất là phổ biến. Tại vì cái quá trình này thì không ai giám sát được. Theo vụ.
trong năm ngày để giải trình hai ngày để ban hành quy định xử phạt thì hầu hết đoàn xuống để giám sát
Trong khi đó họ lại khai báo đã tự tiêu hủy.